Hạt kiểm lâm số 8 vườn quốc gia York Don vừa phát hiện một vụ phá rừng quy mô lớn tại khu vực tiểu khu 408 vườn quốc gia York Don.
Những hình ảnh ngay sau đây sẽ được phóng viên truyền hình nhân dân tiếp cận và gửi đến quý vị và các bạn.
Theo chân các cán bộ chiến sĩ từ đồn biên phòng 741 vượt qua quãng đường mòn với nhiều đồi dốc cao để vào nơi rừng vừa bị hạ.
Khu vực rừng bị tàn phá chỉ cách đồn biên phòng 741 huyện Ea Súp 5 km.
Tại hiện trường có 23 cây gỗ có đường kính lớn bị chặt hạ.
Trong đó có 19 cây gỗ cà tê, hai cây cẩm lai và hai cây gỗ sao.
Tất cả thuộc nhóm 2 và 2A.
Tổng khối lượng gỗ còn tại hiện trường đo đếm được hơn 44 mét khối.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đang có mặt tại hiện trường của một vụ phá rừng.
Như các bạn đã thấy, đây là những cái thân cây rất là lớn đã bị lâm tặc đốn hạ.
Với những cái vết như thế này, chúng ta có thể thấy đây là những cái vết rất là mới.
và sau khi đốn hạ thì chúng ta có thể thấy đây là những cái vết rất là mới
Ra thành những cái miếng gỗ nhỏ hơn để vận chuyển ra ngoài.
Lãnh đạo đồn biên phòng 741 khẳng định khu vực rừng bị tàn phá không nằm trong vành đai biên giới.
Và đơn vị đang phối hợp với công an huyện Buôn Đôn, hạt kiểm lâm số 8 vườn quốc gia York Don.
Đo đạc tại hiện trường, xác định rõ vị trí vụ phá rừng.
Vườn quốc gia York Don có diện tích 1.155 km hai.
Thời điểm hiện tại là mùa khô, nhiều sông suối bị khô kiệt nước.
Lợi dụng sơ hở của lực lượng chức năng.
Các đối tượng lâm tặc đã lẻn vào phá rừng.
Trước đó một tháng, hạt kiểm lâm số 8 cũng đã phát hiện một vụ khai thác 10 cây gỗ hương quý hiếm trong vườn quốc gia.